Tính đến ngày 20 tháng 5 năm 2020, tổng vốn đầu tư nước ngoài vào Việt Nam bao gồm vốn đăng ký cấp mới, vốn đăng ký điều chỉnh và giá trị góp vốn mua cổ phần của nhà đầu tư nước ngoài đạt 13,9 tỷ đô la Mỹ, giảm 17% so với cùng kỳ năm trước.
Có 1.212 dự án được cấp phép mới với số vốn đăng ký đạt 7,4 tỷ đô la Mỹ, giảm 11,1% về số dự án và tăng 15,2% về số vốn đăng ký so với cùng kỳ năm trước.
Có 436 lượt dự án đã cấp phép từ các năm trước đăng ký điều chỉnh vốn đầu tư với số vốn tăng thêm đạt 3,5 tỷ đô la Mỹ, tăng 31,4%, có 3.528 lượt góp vốn, mua cổ phần của nhà đầu tư nước ngoài với tổng giá trị góp vốn gần 3 tỷ đô la Mỹ.
Trong số 58 quốc gia và vùng lãnh thổ có dự án đầu tư được cấp phép mới tại Việt Nam trong 5 tháng đầu năm, Singapore là nhà đầu tư lớn nhất với 4.318 triệu đô la Mỹ, tiếp đến là Đài Loan, Trung Quốc 743 triệu đô la Mỹ.
Trung Quốc 694 triệu đô la Mỹ, Hồng Kông Trung Quốc 500 triệu đô la Mỹ, Hàn Quốc 441 triệu đô la Mỹ, Nhật Bản 221 triệu đô la Mỹ.